Trên địa bàn xã Hoàng Hải, huyện Hoàng Hóa của tỉnh Thanh Hóa vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm.
Khiến 4 học sinh mất tích và tử vong.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 23 tháng 4, một nhóm học sinh rủ nhau đi tắm biển thì không may bị nước biển cuốn trôi 4 em.
Đến 15 giờ cùng ngày, người dân xã Hoàng Hải đã tìm được một thi thể, còn ba em mất tích.
Bước đầu xác định bốn em đang là học sinh của một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Hàng Hoàng Hóa.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng phối hợp với chính quyền địa phương và người dân tích cực tìm kiếm ba em còn mất tích.